Ngày hôm nay tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hội đàm với Thủ tướng Đức Olaf Scholz đang có chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Trung Quốc nhấn mạnh ông Olaf Scholz là nhà lãnh đạo châu Âu đầu tiên đến thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và đây là chuyến thăm đầu tiên của ông đến Trung Quốc trên cương vị Thủ tướng Đức.
Ông Tập Cận Bình cho rằng chuyến thăm sẽ tăng cường hơn nữa hiểu biết và tin tưởng lẫn nhau giữa hai bên và làm sâu sắc hơn hợp tác trong các lĩnh vực.
Cũng như đem lại cho hai nước cơ hội phát triển quan hệ song phương.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc nhấn mạnh năm nay đánh dấu 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Trung Quốc Đức và 5 thập kỷ qua cho thấy.
Nếu hai bên tuân thủ các nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, tìm kiếm nền tảng chung trong khi vẫn giữ khác biệt.
Tiếp tục trao đổi và học hỏi lẫn nhau và theo đuổi hợp tác hai bên cùng có lợi.
Thì quan hệ song phương sẽ tiếp tục phát triển đúng hướng và tiến triển bền vững.
Chủ tịch Trung Quốc khẳng định trong tình hình quốc tế phức tạp và thay đổi, Trung Quốc và Đức cần hợp tác và đóng góp nhiều hơn vào các vấn đề toàn cầu.
Sau cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc, Thủ tướng Đức đã có cuộc gặp với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Ông Olaf Scholz được cho là sẽ nêu những khó khăn mà giới doanh nghiệp Đức gặp phải khi tiếp cận thị trường Trung Quốc.
Trung Quốc là thị trường lớn cho hàng hóa Đức, từ máy móc đến ô tô.